Trước ảnh hưởng của dịch Covid-19, các hoạt động du lịch thực tế bị ngừng trệ.
Nhiều trang web nổi tiếng về du lịch đã giới thiệu cho du khách các điểm đến nổi tiếng bằng hình thức du lịch ảo.
Trong số đó, các điểm đến đó thì hang Sơn Đoòng của Việt Nam tiếp tục ghi dấu ấn và lọt top 10 tour du lịch ảo thế giới.
Dù chỉ là du lịch qua hình ảnh, cảnh quan hùng vĩ của hang động Sơn Đoòng mới đây đã được tờ The Guardian của Anh.
Đưa vào top 10 tour du lịch thực tế ảo đáng tham quan nhất của thế giới.
Tour du lịch ảo này sẽ đưa người tham quan đi theo hành trình được tạo ra từ hình ảnh 360 độ.
Kết hợp cùng các hiệu ứng âm thanh phù hợp với từng cảnh quan.
Sơn Đoòng 360 nguyên bản là một dự án của National Geographic nhằm bảo tồn hang động dưới dạng kỹ thuật số.
Sau đó thành quả này sẽ được tiếp tục sử dụng cho mục đích quảng bá du lịch.